Dù nhiều lần chính quyền ở thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo các sở ngành cải tiến thủ tục, nhanh chóng giải quyết hồ sơ, vụ việc cho người dân, nhưng tình trạng chính quyền cơ sở, cơ quan chức năng làm khó người dân, nhiều vụ việc chậm trễ kéo dài khiến người dân và doanh nghiệp không biết.
Diện công ty thoát nước Hà Nội cho rằng cần thêm dự án, nghĩa là cần thêm tiền để giải quyết tổng thể. Bài toán cứ mưa là ngập không biết đến bao giờ mới giải quyết triệt để. Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.